Hồi 16 h ngày hôm nay chín tháng 11, vị trí tâm bão số 6 ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 113,5 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Và đêm nay, ngoài khơi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, biển sẽ động dữ dội.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 16 h ngày mười tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13 độ Vĩ Bắc, 110 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới do ảnh hưởng của bão và không khí lạnh là phía Bắc vĩ tuyến 11 độ Vĩ Bắc.
Từ đêm nay ngày chín tháng 11, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động dữ dội.